Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử hai bị cáo là Trịnh Bá Phương và Nguyễn Thị Tâm.
Cùng chú tại Dương Nội, Hà Đông, Hà Nội về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, vào các ngày mùng 9, mùng 10, 11 tháng 1 năm 2020, lực lượng quân đội thực hiện xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Và công an thành phố Hà Nội thực hiện công tác bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook, Trịnh Bá Phương, Nguyễn Thị Tâm đã thực hiện việc phát trực tiếp các video.
Đăng tải các bài viết, trạng thái chia sẻ trên tài khoản cá nhân, các nội dung liên quan đến sự việc ở xã Đồng Tâm.
Những thông tin và nội dung phát tán chia sẻ này đã xuyên tạc, bịa đặt, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Kích động nhân dân chống đối chính quyền, thoá mạ, họa uy tín lực lượng chức năng.
Xúc phạm uy tín danh dự của người khác, gây hoang mang trong nhân dân.
Nhằm mục đích chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt hai bị cáo Trịnh Bá Phương 10 năm tù và Nguyễn Thị Tâm 6 năm tù.
Cùng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài hình phạt tù, tòa còn tuyên phạt quản chế bị cáo Phương 5 năm.
Quản chế bị cáo Tâm 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.